Qua đi, thời tiết vì thế sẽ ổn định trở lại. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, trên hầu khắp các vùng biển, gió giảm xuống mức cấp 4, cấp 5.
Sóng vì thế cũng giảm xuống mức từ 1 đến 2 mét và biển không còn động nữa.
Thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động hàng hải.
Tuy nhiên, khu vực từ Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía tây của huyện đảo Trường Sa.
Vẫn còn duy trì gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, kèm theo gió giật.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.